Các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay thứ ba ngày 28 tháng 7, bản tin sẽ có những nội dung chính sau đây.
Sáng nay, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đã có buổi gặp mặt động viên 70 đại biểu đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân.
quân đội nhân dân xuất sắc tiêu biểu trong học tập và làm theo tấm gương đạo đức hồ chí minh giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
2010-2015. Tình hình mưa lũ tại Quảng Ninh khiến nhiều người chết và mất tích.
Tài sản thiệt hại ước tính gần 1.000 tỷ đồng. Gần
Bánh heroin, hai khẩu súng K59 được phát hiện bắt giữ trong chuyên án ma túy.
Có thể nói là lớn nhất từ trước đến nay của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Chuyên án này được triệt phá như thế nào đang được quần chúng nhân dân đặc biệt quan tâm.
Mở đầu là thông tin về tình hình mưa lũ nghiêm trọng tại Quảng Ninh.
Theo báo cáo nhanh của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Tính đến chiều ngày hôm nay 28 tháng 7.
Ước tổng thiệt hại do mưa lớn gây ra trên địa bàn tỉnh là gần 1.000 tỷ đồng.
Trận mưa lũ lịch sử tại địa phương này đã làm 13 người chết, 4 người mất tích.
Nhiều khu vực tại thành phố Hạ Long, Cẩm Phả, huyện Vân Đồn vẫn ngập trong nước.
Giao thông tiếp tục bị chia cắt trên quốc lộ 18 và các tuyến tỉnh lộ.
Lượng mưa ước tính trên 750 mm, cá biệt tại Cửa Ông đã lên tới 828 mm, Cô Tô gần 800 mm.
Tiếp tục thông tin từ sáng nay.
Tại thành phố Hạ Long, đất đá sạt lở đã vùi lấp ba căn nhà ở tổ 44, khu 4, phường Cao Thắng.
Khiến 10 người không kịp chạy thoát, trong đó có nhiều người thân trong một gia đình.
Nạn nhân tử vong là chị Đỗ Thu Hiền, 37 tuổi, vợ ông Cao Tiến Vĩ, cháu Cao Thu Hoài, 10 tuổi.
Là con gái ông Vĩ bị chấn thương sọ não, đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Nạn nhân mất tích là mẹ ông Vĩ, 70 tuổi, anh trai ông Vĩ cùng vợ, hai con và một người cháu.
Tính đến chiều ngày hôm nay 28 tháng 7, trên địa bàn Quảng Ninh đã có 17 người chết và mất tích.
Nhiều người khác bị thương.
Hiện những người bị thương đều đang được chữa trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh và các trạm y tế địa phương.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy rằng hậu quả do mưa lũ tại Quảng Ninh đang diễn ra hết sức nặng nề và nghiêm trọng.
Và ngay lúc này thì phóng viên Hoàng Việt của chúng tôi đang có mặt tại Quảng Ninh.
Sẽ thông tin chi tiết hơn cho quý vị và các bạn được biết rõ những việc khắc phục hậu quả của lực lượng công an cũng như các lực lượng khác.
Xin mời phóng viên Hoàng Việt.
Đây là hiện trường vụ vùi lấp khoảng 9 nạn nhân.
Hiện nay thì công tác cứu hộ và tìm kiếm nạn nhân vẫn đang được tiếp tục.
Theo thông tin chúng tôi.
Mới nhận được thì hiện nay một nạn nhân đang được tìm thấy tại hiện trường.
Và có mặt ngay tại hiện trường là ông Hoàng Quang Hải, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Và xin ông cho biết là hiện nay thì cái công tác tìm kiếm nạn nhân đã được thực hiện như thế nào từ khi mà phát hiện cái vụ sạt lở? Công tác tìm kiếm cứu nạn.
Được triển khai ngay trong buổi sáng sớm hôm nay khi có sự cố xảy ra.
Và các cái huy động tối đa.
Các lực lượng để cứu hộ cứu nạn.
Và trong một cái điều kiện hết sức khó khăn.
Mặt bằng trong một cái thung lũng rất là chật hẹp.
Và không có đường để đưa các phương tiện, máy móc thiết bị vào để phục vụ công tác cứu hộ cứu nạn.
Cũng như thời tiết thì liên tục có mưa lớn.
Tuy nhiên thì là với một cái quyết tâm rất là cao.
Lãnh đạo tỉnh, lãnh đạo thành phố cũng như.
Các sở ngành quan tâm, tập trung, quyết tâm phải tìm kiếm bằng được các cái nạn nhân trong cái sự cố này.
Và cách đây ít phút thì tôi đã tìm thêm một nạn nhân nữa.
Và đến thời điểm này thì đã tìm được 8 nạn nhân trên 9 nạn nhân trong cái sự cố sạt lở này.
Và chúng tôi tiếp tục quyết tâm.
Kể cả tìm trong đêm nay thì các lực lượng cũng sẽ bằng mọi cái biện pháp tích cực nỗ lực để mà tìm kiếm nạn nhân cuối cùng trong cái vụ sạt lở này.
Thưa ông, hiện nay thì cái việc tìm kiếm mình biết là rất khó khăn, thì huy động thêm cái.
quyết tâm thêm cái gì

Cần thiết vào và để đảm bảo cái công tác tìm kiếm cứu nạn, tìm những nạn nhân còn lại trong cái vụ sạt lở.
Thưa ông, ông có thể cung cấp thêm thông tin cho khán giả An Ninh TV được biết.
Hiện nay thì cái cụm mà những cái nạn nhân bị phát hiện bị vùi lấp ở đây.
Thì là một gia đình hay là nhiều gia đình hay là những cái người mà có công việc ở gần liên quan đến đây? Các nạn nhân.
các cái nạn nhân thì trong một cái
Có thể nói trong một cái đại gia đình.
Đấy, bà rồi.
Các con và cháu.
Trong một cái khu vực mà ở liền kề.
Và một cái sự cố là xảy ra có thể nói rằng là rất đáng tiếc.
Và chính vì vậy thì chính quyền thành phố.
Chúng tôi cũng đã tập trung và.
Mọi các điều kiện để.
Toàn tất cả.
thưa ông trước cái cơn mưa lũ lớn bất gần tại đây thì người dân
Cái sự cố mà đáng tiếc này. Thưa ông, trước cái cơn mưa lũ lớn bất thường tại đây thì người dân cũng như chính quyền thành phố có nhận được những thông tin cảnh báo từ trung tâm dự báo thời tiết của tỉnh cũng như của trung ương?
Tất cả những cái thông tin này được đăng tải trên cái.
Và thông báo trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thành phố.
thành phố thì
có những cái chỉ đạo
Có những chỉ đạo.
Đảm bảo cái an toàn.
Mùa mưa bão và các công tác này đã được triển khai.
Quyết liệt, đầy đủ.
Trên toàn địa bàn thành phố.
Tuy nhiên đây có thể nói rằng là một cái.
Trước một cái.
Có thể nói là bất thường.
Rất là lớn.
Nhiều năm nay chưa xảy ra trên địa bàn thành phố.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Vừa rồi là những thông tin.
Trực tiếp từ hiện trường ông.
Quang Hải.
Phó Chủ tịch Ban thành phố Hạ Long cung cấp.
Chúng tôi tiếp tục cung cấp thông tin.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong những bản tin tiếp theo.
Vâng, xin được cảm ơn phóng viên Hoàng Việt.
Đã cung cấp những thông tin vừa rồi.
Và thưa quý vị, trước hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Do mưa lũ tại Quảng Ninh gây ra.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Đã gửi lời thăm hỏi, chia sẻ.
Đối với đồng bào khu vực bị tác động.
Chia buồn sâu sắc đến chính quyền địa phương.
Và thân nhân các gia đình có người bị thiệt mạng.
Và để khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ.
Giúp nhân dân sớm ổn định cuộc sống.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh tổ chức thăm hỏi.
Động viên các gia đình bị thiệt hại.
Hỗ trợ cứu chữa người bị thương.
Mai táng người thiệt mạng.
Cứu trợ lương thực, nhu yếu phẩm.
Cho các hộ dân còn bị cô lập.
Nhất là các hộ bị mất nhà cửa.
Đảm bảo không để người dân bị đói khát.
Bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông.
Tại các khu vực nước ngập sâu, chảy xiết.
Tiếp tục rà soát, chủ động di rời các hộ dân.
Ra khỏi các khu vực bị ngập sâu.
Có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Để đảm bảo an toàn tính mạng.
Chỉ đạo lực lượng cán bộ y tế hỗ trợ nhân dân.
Đảm bảo vệ sinh môi trường sau khi lũ rút.
Không để phát sinh dịch bệnh.
Huy động các lực lượng thanh niên, quân đội, công an trên địa bàn.
Giúp nhân dân dựng lại nhà cửa và dọn dẹp vệ sinh môi trường.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Chỉ đạo quân khu 3 và các lực lượng đóng quân trên địa bàn.
Khẩn trương triển khai lực lượng, phương tiện hỗ trợ địa phương.
Khắc phục hậu quả thiên tai.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng phối hợp với địa phương.
Chỉ đạo vận hành an toàn các hồ chứa nước.
Bộ Y tế chủ động chỉ đạo lực lượng y tế cơ sở.
Triển khai các phương án đảm bảo vệ sinh môi trường vùng bị ngập lũ.
Bộ Công Thương, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương khắc phục các sự cố điện.
Thông tin liên lạc do ảnh hưởng của mưa lũ.
Đảm bảo sản xuất và sinh hoạt của nhân dân.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo kiểm tra.
Khẩn trương khắc phục các điểm bị sạt lở.
Đảm bảo giao thông trên các trục giao thông chính.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Giả soát, tổng hợp kiến nghị của địa phương.
Đề xuất Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Phối hợp với địa phương và các cơ quan liên quan.
Kiểm tra đánh giá, xác định rõ nguyên nhân.
Để chỉ đạo triển khai các biện pháp phù hợp.
Hạn chế tình trạng ngập lụt cục bộ.
Ở các đô thị xảy ra mưa lớn.
Khẩn trương công tác cứu hộ, khắc phục hậu quả.
Do mưa lũ gây ra, từ tối qua đến chiều tối ngày hôm nay.
Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục tăng cường tối đa lực lượng.
Phương tiện phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tham gia cứu hộ cứu nạn, đảm bảo an toàn giao thông.
Ngay từ sáng sớm hôm nay, Công an Quảng Ninh đã phân công.
Các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh Quảng Ninh.
Trực tiếp xuống các địa bàn trọng điểm.
Để chỉ đạo kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống.
Khắc phục thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Tại các địa bàn trọng điểm mưa bão như Hạ Long, Cẩm Phả.
Tăng cường nắm tình hình, bám sát cơ sở, địa bàn.
Tham gia sơ tán người, tài sản của nhân dân đến nơi an toàn.
Chủ động bảo đảm an ninh trật tự, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Bảo vệ tài sản cho nhân dân.
Riêng các phòng cảnh sát giao thông đường thủy và đường bộ.
Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã điều động tối đa lực lượng của các đơn vị trên.
Tham gia cứu hộ cứu nạn, tăng cường lực lượng cảnh sát giao thông.
Tại các tuyến đường bị ngập úng sạt lở.
để điều tiết phân luồng giao thông, không để ùn tắc kéo dài.
Đồng thời triển khai các biện pháp nghiêm cấm người và phương tiện lưu thông.
Tại các điểm bị ngập úng sạt lở có thể gây nguy hiểm.
Ngay từ sáng sớm nay chúng tôi đã triển khai 100% quân số.
Triển khai đến các địa bàn.
Và có ngập lụt và những địa bàn mà có.
Số nhà dân bị sập và bị trôi tài sản của chúng tôi.
Triển khai đến để cứu giúp nhân dân.
Và đưa nhân dân lên những nơi an toàn.
Tại các địa phương đang có mưa lớn và bị ngập úng nặng nề.
Như thành phố Hạ Long, thành phố Cẩm Phả.
Công an các địa phương cũng đã huy động tất cả các lực lượng và phương tiện.
Phối hợp với các ban ngành của tỉnh, chính quyền địa phương.
Di rời các hộ dân trong khu vực có nguy cơ.
Xảy ra lũ quét, sạt lở đất đến nơi an toàn.
Triển khai các phương án tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Hỗ trợ nhân dân khắc phục thiệt hại do mưa lớn gây ra.
Trong ngày, lực lượng công an các địa phương trong tỉnh.
Đã phối hợp di chuyển kịp thời trên 1.000 hộ dân đến nơi trú ẩn an toàn.
Tham gia phối hợp với các địa phương khắc phục hậu quả một số vụ sạt lở đất.
Lực lượng công an đã phối hợp với các lực lượng khác.
Chức năng quân đội đã tổ chức đưa quân đến các cái vị trí xung yếu.
Để giải tỏa, đảm bảo an toàn giao thông cũng như là cứu hộ cứu nạn.
Trong đó đặc biệt là có.
Số hộ dân ở khu vực phường Cao Thắng xảy ra một vụ thảm họa rất là lớn.
Có 9 người trong một gia đình bị đất vùi lấp.
Từ sáng đến giờ là chúng tôi cũng tập trung cùng với nhân dân, các lực lượng để cứu hộ.
Hiện nay cũng đã đưa được 4 người lên khỏi cái khu vực này.
Ngoài lực lượng tại chỗ, trong buổi chiều ngày hôm nay.
Công an tỉnh Quảng Ninh còn được hỗ trợ tăng cường lực lượng.
Và phương tiện của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an và Công an thành phố Hải Phòng.
Dự báo tình hình sau mưa lũ ở Quảng Ninh hiện vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Đặc biệt là nguy cơ sạt lở đất ở các khu vực đồi núi, khai trường các mỏ.
Hiện lãnh đạo công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục có mặt tại các địa bàn trọng điểm.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng của tỉnh, các địa phương.
Phối hợp với chính quyền, các ngành và nhân dân khắc phục hậu quả mưa bão.
Và thực hiện các biện pháp phòng ngừa các tình huống sự cố xấu có thể xảy ra.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Văn Quý sinh năm 1995.
Và Phan Lê Hoài Giang San, sinh năm 1992.
Cùng ngụ tại ấp Cái Tắc, thị trấn Mỹ Phú, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 2.
Tháng 2, trong lúc ngồi uống rượu nghe em ruột kể lại.
Việc mình bị Quý và Phạm Văn Tam đánh.
Anh Nguyễn Văn Được, ngụ tại địa phương tức giận.
Đã cầm gậy đi tìm các đối tượng đánh nhau.
Sau khi anh Được đến nhà Tam thì gặp Quý và San.
Giữa hai bên xảy ra xô xát đánh nhau.
Quý và San đã dùng dao tự chế chém nhiều nhát vào người anh Được.
Gây thương tích 12%.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ.
Sau một thời gian theo dõi và lập chuyên án đấu tranh.
Ngày hôm qua 27 tháng 7.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Triệu Văn Thắng.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
Ở xã Tân Mai, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Đang vận chuyển ba bánh heroin đi tiêu thụ.
Khi phát hiện đối tượng Triệu Văn Thắng.
Tại quốc lộ 15A thuộc địa bàn xã Phú Lệ.
Huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ ba bánh heroin.
Được cất giấu kỹ trong cốp xe máy của đối tượng.
Được biết, Triệu Văn Thắng là đối tượng.
Trong đường dây chuyên mua bán vận chuyển trái phép ma túy.
Từ Sơn La về Thanh Hóa để tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Gần 500 bánh heroin.
hai khẩu súng k năm mươi chín
Được phát hiện bắt giữ trong chuyên án ma túy.
Có thể nói là lớn nhất từ trước đến nay.
Của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Trong những ngày qua, đông đảo người dân bày tỏ.
Sự cảm phục sâu sắc với lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Và lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nói riêng.
Vậy chuyên án này.
Đã được triệt phá như thế nào?
Xin mời quý vị và các đồng chí.
Cùng theo dõi phóng sự sau.
Từ nguồn tin trinh sát.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bộ Công an.
Đã phát hiện một đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn.
Từ huyện Vân Hồ, Sơn La.
Về Hà Nội, Lạng Sơn và đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.
Với số lượng ma túy rất lớn.
Trên cơ sở tài liệu thu thập được.
Vào ngày 14 tháng 5.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Do Thiếu tướng Nguyễn Anh Tuấn, Cục trưởng trực tiếp chỉ đạo.
Có thể nói rằng là cái chuyên án.
Phát hiện bắt giữ các đối tượng.
Thu giữ 490 bánh heroin.
Hôm 23 tháng 7 vừa rồi.
Là một trong những chuyên án lớn nhất.
Từ trước đến nay của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Đấu tranh phát hiện và bắt giữ.
Thì có thể nói rằng là đây là một cái chuyên án.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Và chủ công là Cục Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Nó thực hiện cũng.
Rất là công phu.
Và làm cũng rất là quyết liệt.
Theo tinh thần chỉ đạo của.
Lãnh đạo Bộ Công an và lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát.
Thực ra thì.
Cái hoạt động của tội phạm ma túy.
Trong cái thời gian vừa qua thì diễn biến.
Rất là phức tạp.
Và nó tiềm ẩn những cái mà.
Có thể nói là.
Chúng ta nhận định là nó.
Nó rất là nghiêm trọng.
Trên thực tế thì.
Công tác đấu tranh triệt phá các băng nhóm tội phạm.
Mua bán vận chuyển trái phép.
Chất ma túy có tính chất xuyên quốc gia.
Thì chúng ta cũng phải làm rất là kỳ công.
Trên thực tế.
Thủ đoạn của tội phạm ma túy.
Ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Và rất manh động, liều lĩnh.
Trong vụ án này.
Các đối tượng đã nghiên cứu rất tinh vi.
Mọi hoạt động của lực lượng chức năng.
Để tìm cách đối phó.
Cụ thể đối với chuyên án này thì.
Như là các đồng chí đã biết đấy.
Thì chúng ta phát hiện bắt giữ là.
Và được các đối tượng.
Là giấu trong các bình ga công nghiệp.
Mà mỗi một bình.
Và với đường kính là 40 cm.
Thì bọn chúng đã.
Tức là cưa cái đáy ra.
Và sau đó thì là.
Cho ma túy vào.
Như là một bình ga công nghiệp.
Và khi vận chuyển đi thì.
Cũng rất là tinh vi.
Thì nó cũng ngụy trang bằng cách tức là vận chuyển.
Thì vứt cái bình ga công nghiệp ấy.
Cùng với lại một số cái.
Như là bếp.
Thế rồi thì.
Những cái xoong nồi.
Ngụy trang như là.
Phục vụ một.
Đi phục vụ một cái.
Hoặc là cái đám cưới gì đó.
Thế nhưng mà.
Cũng không thể.
Con mắt tinh tường của lực lượng trinh sát.
Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Thiếu tướng Nguyễn Anh Tuấn khẳng định.
Chuyên án triệt phá thành công.
Nhờ sự nỗ lực không mệt mỏi.
Của toàn lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Trong Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Chiến công đặc biệt này.
Góp phần tô thắm truyền thống 70 năm.
Ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 10 năm.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hoạt động của tội phạm này.
Thì nó liên quan đến cái việc.
Tức là cái nguồn ma túy.
Từ bên nước ngoài vận chuyển vào nước ta.
Và hoạt động là chủ yếu.
Ở trên cái vùng địa bàn.
Rất là khó khăn.
Đối với lực lượng trinh sát.
Là địa bàn miền núi.
Thường thì địa bàn miền núi.
Thì các đồng chí hình dung cái hoạt động.
Hoạt động của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Thì nó cũng rất là vất vả.
Vất vả về điều kiện vật chất.
Vất vả về tất cả mọi cái thứ sinh hoạt.
Có lẽ là tôi cho rằng là.
Đây là một trong những đóa hoa.
Để dâng lên cái.
Thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Của bộ ta.
Thế và cũng là cái.
Ghi cái dấu ấn.
Đối với cái 70 năm.
Ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân.
Với chuyên án này.
Người dân cả nước.
Bày tỏ sự cảm phục.
Trước tinh thần đấu tranh không khoan nhượng.
Với tội phạm ma túy.
Của lực lượng công an nhân dân.
Đó cũng chính là phần thưởng cao quý nhất.
Với các anh.
Những người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Hôm nay kỷ niệm 20 năm Việt Nam.
Gia nhập ASEAN.
Có thể xem đây như là một bước ngoặt.
Trong tiến trình mở cửa.
Hội nhập khu vực và quốc tế của đất nước.

Bạn, cách đây 20 năm.
Ngày 28.
cách đây hai mươi năm

Tại hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN.
Lần thứ 28 tại Brunei.
Việt Nam chính thức gia nhập Hiệp hội.
Các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Và trở thành thành viên thứ bảy của hiệp hội này.
Đây là một dấu mốc lớn.
Đánh dấu quá trình hội nhập khu vực.
Cũng như tiến trình hợp tác.
Liên kết của cả khu vực.
Có thể xem như một bước ngoặt.
Trong tiến trình mở cửa và hội nhập khu vực.
Quốc tế của đất nước.
Cánh cửa đầu tiên đã được mở ra.
Giúp Việt Nam từng bước tháo gỡ thế bao vây.
Đưa đất nước hòa nhập vào đời sống khu vực.
Mươi năm tham gia mái nhà chung ASEAN.
Việt Nam luôn là thành viên tích cực.
Chủ động và có trách nhiệm.
Với những đóng góp và sáng kiến.
Ghi dấu ấn đậm nét.
Góp phần tăng cường đoàn kết hợp tác.
Và nâng cao vị thế quốc tế của ASEAN.
Nhân dịp này.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Đã có cuộc phỏng vấn ông Lê Hoài Trung.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Của INTV ngày hôm nay ạ.
Thưa Thứ trưởng.
Xin ông cho biết.
Việc gia nhập ASEAN.
Đã mang lại cho Việt Nam.
Những thay đổi tích cực nào?
Và vị thế của Việt Nam.
Hiện nay trong ASEAN.
So với ngày mới gia nhập.
Trong quá trình tham gia ASEAN.
Đã đáp ứng được những yêu cầu của ta.
Về mặt đối ngoại.
Cũng như đường lối phát triển.
Kinh tế xã hội trong từng thời kỳ.
Việc mà ta tham gia vào ASEAN.
Tăng cường cái mối quan hệ hợp tác với.
ASEAN đã tạo một điều kiện rất thuận lợi.
Cho quá trình hội nhập khu vực.
Và từng bước tiến tới hội nhập quốc tế.
Và từ hội nhập kinh tế.
Chúng ta biết là cái.
Thương mại tự do của ASEAN.
Cũng như các hình thức liên kết khác.
Để đi đến cái.
Tham gia hội nhập.
Kinh tế quốc tế lớn hơn.
Và gắn với cái đó.
Chúng ta biết rằng là.
Tạo điều kiện thuận lợi.
Về cái nguồn đầu tư.
Từ bên ngoài.
Phát triển kinh tế của chúng ta.
Về cái vị thế thì.
Phải nói là.
Chúng ta biết rằng là.
Năm 1995 là chúng ta chính thức gia nhập.
Thì từ là một cái nước.
Mới gia nhập.
Thì chỉ 3 năm sau là chúng ta đã.
Tổ chức một hội nghị cấp cao đầu tiên.
Từ đầu đến nay thì chúng ta đã đóng góp.
Trong nhiều lĩnh vực.
Tôi nghĩ rằng là.
Đó chính cái thành tựu.
Về phát triển kinh tế xã hội.
Và những cái thành tựu về mặt đối ngoại của Việt Nam.
Nâng cao cái vị thế.
Nâng cao cái sức mạnh.
Tăng cường cái sức mạnh của ASEAN.
Thưa Thứ trưởng, xin ông cho biết.
Những đóng góp nổi bật nhất của Việt Nam.
Trong 20 năm gia nhập ASEAN.
Trong 20 năm.
Gia nhập ASEAN vừa qua thì.
Việt Nam đã có nhiều.
Đóng góp rất có ý nghĩa.
Đường lối rất nhất quán.
Chúng ta là.
Quan hệ hữu nghị với các dân tộc.
Thúc đẩy hòa bình.
Thúc đẩy phát triển.
Ở khu vực.
Và nhất là.
Làm sao để có cái sự phát triển.
Đồng đều giữa các nước.
Thu hẹp cái khoảng cách.
Phát triển cho các nước.
Thì rõ ràng đấy là những cái.
Những cái chủ trương đóng góp rất tích cực.
Phát triển của ASEAN.
Việt Nam đã tham gia.
Tích cực vào việc.
Tham gia xây dựng rất nhiều những cái.
Quan trọng làm cơ sở pháp lý.
Cũng như là các cái.
Điều kiện khác cho cái hợp tác của ASEAN.
Ví dụ như hiến chương ASEAN.
Thương mại tự do ASEAN.
Vấn đề kết nối ASEAN.
Vấn đề đầu tư chung của ASEAN.
Chương trình về lao động trong ASEAN.
Một cái đóng góp lớn nữa.
Tôi nghĩ là cũng rất quan trọng.
Là Việt Nam đã đóng góp vào vấn đề.
Thúc đẩy quan hệ của ASEAN với các đối tác.
Thưa Thứ trưởng, xin ông cho biết.
Những nhiệm vụ.
Ưu tiên của Việt Nam.
Để đóng góp cho sự phát triển của ASEAN.
Đặc biệt là sau khi hình thành cộng đồng ASEAN 2000.
Rõ ràng trong tình hình hiện nay thì.
Và nhiều nước ASEAN đều nhất trí.
Là chúng ta cần phải dành ưu tiên.
Và dành quan tâm thích đáng.
Cho việc là đảm bảo cái.
Môi trường hòa bình.
Quân đội nhân dân.
5 năm 2010-2015 nêu rõ.
Năm năm qua.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Sự chỉ đạo trực tiếp của Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Và Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân.
Việc thực hiện chỉ thị số 03 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Trong công nhân viên chức lao động.
Và tổ chức công đoàn Công an Nhân dân, Quân đội Nhân dân.
Đã đạt được nhiều kết quả tốt.
Góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Xây dựng tổ chức Đảng trong sạch vững mạnh.
Cơ quan đơn vị vững mạnh toàn diện.
Với những thành tích xuất sắc nêu trên.
Công đoàn Công an Nhân dân, Quân đội Nhân dân.
Đã nhận được nhiều bằng khen của Đảng, Nhà nước.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Tại buổi gặp mặt, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang nhiệt liệt biểu dương.
Những thành tích, kết quả của đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân, Quân đội Nhân dân đã đạt được, đồng chí khẳng định.
Gương mặt xuất sắc tiêu biểu được Công đoàn Công an Nhân dân, Quân đội Nhân dân lựa chọn tôn vinh.
Là những bông hoa tươi thắm muôn sắc màu.
Đã và đang lan tỏa trong cán bộ đoàn viên.
Công nhân lao động, công an nhân dân, quân đội nhân dân.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang nhấn mạnh.
Thời gian tới, Công đoàn Công an Nhân dân, Quân đội Nhân dân.
Cùng các gương điển hình xuất sắc tiêu biểu.
Cần tiếp tục tổ chức tốt việc học tập.
Và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Không ngừng nỗ lực cố gắng phấn đấu.
Vượt qua mọi khó khăn công tác điều trị. Tôi thấy là các bác sĩ ở trong này rất là nhiệt tình và kiểu sạch sẽ nữa, chu đáo nữa, không có chen lấn nhau rồi là lần lượt đến các em là nó có thể là nó bảo cho bệnh nhân ấy để bệnh nhân biết ấy, biết lối đi đến.
Phòng nào phòng nào chẳng hạn, nó rất là nhiệt tình. Chúng tôi cũng cố gắng làm sao mà phải tìm hiểu được cái tâm tư của bệnh nhân và để bệnh nhân tin tưởng mình thì lúc bấy giờ mình có thể là bệnh nhân mới tâm sự với mình và tâm tư tình cảm và những cái bệnh tật của người ta, người ta mới có thể cởi mở với mình được, và từ đấy thì mình mới có thể tìm ra được cái phương pháp điều trị hiệu quả nhất cho bệnh nhân được. Không chỉ hoàn thiện mình trong vấn đề chăm sóc bệnh nhân.
Mà chị còn dành một khoảng thời gian riêng.
Cho việc nghiên cứu khoa học.
Kết quả là năm 2008.
Chị hoàn thành xong chương trình.
Nghiên cứu khoa học cấp bộ.
Đạt danh hiệu thầy thuốc ưu tú năm 2013, năm 2014, tốt nghiệp loại giỏi chuyên khoa 2 và năm.
thuất nghiệp loại giỏi chuyên khoa hai
Vì đồng chí bác sĩ Trần Thị Quyên là có thuộc vào cái diện.
Đối tượng chính sách. Thế nhưng mà không phải vì thế mà đồng chí ỷ lại cái chính sách.
Mà đồng chí luôn luôn là phấn đấu.
Và nâng cao trình độ chuyên môn.
Đặc biệt là vấn đề y đức.
Cho nên là được bệnh nhân rất là tín nhiệm.
Trong công việc thường ngày.
Chị luôn sẵn sàng truyền đạt những kinh nghiệm quý báu.
Cho các thế hệ bác sĩ trẻ kế tiếp.
Với mong muốn giúp họ ngày một hoàn thiện hơn.
Để kế thừa và phát huy những gì.
Mà thế hệ đi trước đã tạo dựng lên.
Bác sĩ chỉ dẫn rất nhiều.
Từ cái việc thăm khám ban đầu.
Cho đến việc cho ra xét nghiệm.
Hay là kê đơn thuốc.
Bác sĩ giúp đỡ tôi rất là nhiều.
Những cái ban đầu để mà mình bây giờ.
Sau 3 năm mà tôi làm việc ở đây thì.
Nói chung là rất là quý báu.
Những câu chuyện vui.
Những nụ cười rạng rỡ của bệnh nhân.
Khi trò chuyện với chị.
Đó chính là sự động viên.
Niềm hạnh phúc nhất.
Đối với chị nói riêng.
Và tập thể cán bộ y bác sĩ.
Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an nói chung.
Và không dừng lại ở đó.
Bác sĩ Quyên cũng như những bác sĩ của bệnh viện.
Luôn cố gắng.
Để mang lại niềm vui cho người bệnh.
Mỗi khi đến điều trị tại đây.
Quý vị vừa theo dõi câu chuyện.
Về người nữ bác sĩ tận tâm với nghề.
Và bắt đầu từ ngày hôm nay trong các bản tin thời sự.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ giới thiệu.
Một số tấm gương điển hình tiên tiến.
Tham gia đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Trong lực lượng Công an Nhân dân lần thứ 7.
Được tổ chức tại thủ đô Hà Nội.
Từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 5 tháng 8 năm 2000.
Xin mời quý vị và các đồng chí cùng theo dõi.
Còn tiếp theo là thông tin dự báo thời tiết.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết.
Tối ngày 28 tháng 7.
Xoáy thấp trên các mực cao.
Có xu hướng phát triển mạnh hơn.
Và dịch dần về khu vực Bắc Bộ.
Do vậy không chỉ có các tỉnh thành thuộc khu vực Đông Bắc.
Và vùng ven biển có mưa.
Mà trong đêm nay và ngày mai.
Mưa rông còn lan rộng trên toàn khu vực Bắc Bộ.
Được cung cấp thêm nguồn ẩm từ khối khí biển.
nên độ ẩm không khí tại khu vực này.
Sẽ tăng đáng kể từ 85 đến 90.
Nhưng nơi mưa nhiều trong ngày.
Còn xấp xỉ 96 đến 98%.
Nhiệt độ tại Bắc Bộ cao nhất.
Chỉ khoảng từ 29 đến 32 độ.
Về đêm giảm dần xuống từ 24 đến 26 độ.
Dự báo đợt mưa lần này.
Còn kéo dài trong nhiều ngày.
Vùng mưa lớn tiếp tục có xu hướng tập trung.
Tại vùng ven biển của Bắc Bộ.
Đặc biệt, tỉnh Quảng Ninh sẽ duy trì mưa lớn kéo dài.
Người dân trên khu vực cần hết sức đề cao cảnh giác.
Với các hiện tượng thiên tai nguy hiểm.
Như lốc xoáy, lũ quét và sạt lở đất đá.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục nhiều mây và có mưa tập trung.
Trong khoảng nửa đêm về sáng.
Nên nhiệt độ mát mẻ.
Thấp nhất dao động từ 24 đến 27 độ.
Cao nhất ngày mai ở dưới ngưỡng 31 độ.
Trong khi đó.
Phần còn lại của miền Trung.
Kéo dài từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trời có mây thay đổi.
Mưa nhỏ xảy ra lác đác.
Ở một vài nơi vào đêm và sáng.
Ban ngày trời có nắng.
Nhiệt độ tăng lên từ 31 đến 34 độ.
Không có nắng nóng.
Nên nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Khu vực còn lại thuộc Tây Nguyên và Nam Bộ.
Chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam.
Có cường độ không mạnh.
Nên chỉ có mưa rào rải rác.
Tập trung tại Nam Tây Nguyên và miền Đông của Nam Bộ.
Vào lúc chiều tối.
Còn vào ban ngày.
Thời tiết khá thuận lợi.
Phổ biến có nắng ở mức độ vừa phải.
với nhiệt độ ban trưa phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Tại các tỉnh Nam Bộ.
Và 29 đến 32 độ tại các tỉnh Tây Nguyên.
Đến với Biển Đông.
Vịnh Bắc Bộ có gió Tây Nam cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Kèm theo mưa rào và dông.
làm cho tầm nhìn xa giảm xuống 4 đến 10 km trong mưa.
Đến với quần đảo Hoàng Sa không có mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió Nam đến Tây Nam cấp 4.
Nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Nhiệt độ từ 27 đến 33 độ.
Đến với khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Trời nhiều mây.
Có mưa trong khoảng nửa đêm về sáng.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 27 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 31 độ.
Bản tin thời sự an ninh đến đây là kết thúc.